Liên quan đến vụ xe của đơn vị công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải.
Đơn vị khai thác tuyến xe khách Thái Bình Quảng Ninh và ngược lại.
Bị nhóm người chèn ép hành hung lái xe, ném chất bẩn lên xe.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt ba người liên quan.
Cụ thể, ngày 19 tháng 7, camera hành trình trên xe ghi lại tài xế, nhân viên của công ty Thiên Hoàng Hải.
Trong lúc chở khách từ Quảng Ninh về Thái Bình, khi đến khu vực chân cầu Bãi Cháy.
Thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh thì bị một nhóm người trên chiếc xe chạy song song.
Lao xuống giật cửa rồi hành hung.
Ngày 20 và ngày 21 tháng 7, xe chở khách của doanh nghiệp đang hoạt động thì bị ném chất bẩn.
Bị xe khác lạng lách đánh võng trước mặt, cản trở việc lưu thông.
Nhiều lái xe vì sợ hãi nên đã xin nghỉ việc, không dám làm đơn tố cáo.
Sau khi nhận được phản ánh thì lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an.
Xác minh, làm rõ tình trạng chèn ép gây mất an ninh trật tự.